Không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng tốc bỏ chạy, chèn ép, đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra.
Đối tượng Nguyễn Văn Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 24 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lạng Sơn thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Ngọc điều khiển có biểu hiện nghi vấn hoạt động vận chuyển hàng hóa trái phép.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng xe nhưng Ngọc không chấp hành mà điều khiển bỏ chạy với tốc độ cao, lạng lách, chèn ép cản trở, không cho tổ tuần tra tiếp cận, đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra đang tiến hành chốt chặn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 26 tháng 1, Nguyễn Văn Ngọc đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận do xe ô tô đối tượng đã tự ý cải tạo hàng ghế và chở gỗ.
Không có hóa đơn chứng tử nên đã cố tình bỏ chạy.
Với hành vi mua bán trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Vào lúc 9 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, tại bản Phục, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan Sơn La bắt quả tang đối tượng Lò Văn Khuyến.
Trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Vật chứng thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy. Hiện vụ việc, Bộ đội Biên phòng Sơn La và các lực lượng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga, quê tại tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền nạn nhân chiếm đoạt được Nga đã sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vụ án được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục làm rõ. Vào chiều ngày hôm nay,

37 người bị thương. Nguyên nhân gây cháy được công bố là do chập mạch điện đường dây dẫn điện tại khu vực của bình ắc quy nằm ở phần đầu của xe máy tay ga để ở tầng 1. Lửa từ đây lan vào khu vực cáp điện và các hộp công tơ điện.
Theo giấy phép xây dựng của quận Thanh Xuân cấp vào tháng 3 năm 2015, công trình xây nhà ở riêng lẻ 6 tầng và thực tế thì chủ đầu tư đã biến công trình nhà ở thấp tầng thành chung cư mini cao 10 tầng, diện tích xây dựng là 230 m2.
Căn hộ để bán. Chủ trung cư mini là Nghiêm Quang Minh đã bị khởi tố, tạm giam 4 tháng để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau vụ cháy thì Thành ủy Hà Nội đã ra quyết định kiểm tra dấu hiệu vi phạm của ba cơ sở Đảng thuộc quận Thanh Xuân, Ban Thường vụ Quận ủy, Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân và Đảng ủy phường Khương Đình, nhiệm kỳ 2015, 2020 và hai nghìn.
Để làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Với hành vi không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, còn tăng tốc bỏ chạy, chèn ép, đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra.
Đối tượng Nguyễn Văn Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 24 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lạng Sơn thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Ngọc điều khiển có biểu hiện nghi vấn hoạt động vận chuyển hàng hóa trái phép.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng xe nhưng Ngọc không chấp hành mà điều khiển bỏ chạy với tốc độ cao, lạng lách, chèn ép cản trở, không cho tổ tuần tra tiếp cận.
Đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra đang tiến hành chốt chặn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 26 tháng 1, Nguyễn Văn Ngọc đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận do xe ô tô đối tượng đã tự ý cải tạo hàng ghế.
Và chở gỗ không có hóa đơn.

và chở xe ô tô đối tượng đã tự ý cải tạo hàng ghế